Để bảo đảm cân đối cung cầu, ổn định thị trường mặt hàng thịt lợn, nhất là dịp cận Tết và Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các sở ngành trên địa bàn phối hợp và kêu gọi các nhà sản xuất chăn nuôi, doanh nghiệp cung cấp thịt lợn trên địa bàn.
Chung tay bình ổn giá mặt hàng thịt lợn để tạo sự yên tâm cho người tiêu dùng.
Hiện nay tại các chợ lớn, siêu thị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, giá mặt hàng thịt lợn tăng khoảng 10 đến 15% so với thời điểm tháng 10 năm 2000.
Và tăng 40 50% so với cùng kỳ năm ngoái do ảnh hưởng của dịch tả lợn.
lợn bị tiêu hủy nhiều sản lượng nhập về các điểm bán giảm khoảng bốn mươi năm năm mươi so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám
Đến 50% so với cùng kỳ năm 2019.
Giá thịt heo năm nay thì so với lại mọi năm thì là giá cũng hơi cao hơn. Mua với cái mức giá nó thấp ấy thì cô mua một cân, nhưng bây giờ chỉ dám mua nửa cân thôi.
Tết trước và sau Tết của Sài Gòn Co-op là từ 3.500 đến 4.000 tấn.
Trung bình mỗi ngày.
Thì cái lượng thịt đó bán cho cả hệ thống là cái lượng này nó sẽ phục vụ đảm bảo cho trước và sau Tết cho người dân.
Và giá cả cũng sẽ ổn định hơn đối với người dân, nó không làm biến động giá cho tại trong siêu thị của hệ thống.
Theo báo cáo của Sở Công Thương Đà Nẵng, mỗi ngày thị trường Đà Nẵng tiêu thụ khoảng 72 tấn thịt lợn.
Tại cơ sở giết mổ gia súc gia cầm tập trung Đà Sơn, mỗi ngày chế biến cung ứng ra thị trường khoảng hơn 1.200 con một ngày.
Trong đó, công ty chăn nuôi CP.
Chiếm khoảng 50%, phần còn lại đến từ một số nguồn cung nhỏ và hộ dân nuôi nhỏ lẻ.
Công ty cũng thường xuyên có cái theo dõi giá hàng ngày.
Theo chỉ đạo của sở là theo dõi giá hàng ngày.
Báo cáo về Sở Công Thương để mà theo dõi.
Hiện tại bây giờ là tăng như gấp đôi.
Tăng gấp đôi so với những cái ngày mà không trước đây là không, khi chưa có dịch là tăng gấp đôi.
Tuy nhiên cái sản lượng đó là bán rất là thấp.
Vì có thể là do nó giá cao quá là người tiêu dùng người ta không dùng, người ta chuyển qua dùng cái sản phẩm khác, sản phẩm thay thế khác.
Để giải quyết vấn đề thịt lợn sẽ tăng đột biến trong dịp Tết Nguyên đán.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tăng từ 15 đến 20 điểm bán thịt lợn bình ổn giá.
Với năng lực cung ứng khoảng 10 mười năm tổng sản lượng tiêu thụ thịt lợn mỗi ngày.
Cùng với đó, công tác tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp nhập lậu, xuất lậu, vận chuyển, buôn bán trái phép lợn.
Và các sản phẩm lợn trên địa bàn thành phố sẽ chặt chẽ hơn nhằm bảo đảm bình ổn giá thịt lợn dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2020.